Hiện ở Đồng Nai cũng như các tỉnh ở khu vực phía Nam thì đang bước vào mùa khô, do đó nguy cơ cháy rừng đang ở mức độ rất nguy hiểm.
Vì vậy, các địa phương và đơn vị quản lý rừng đang chú trọng thực hiện các biện pháp phòng cháy, chữa cháy rừng.
Đây là tình huống giả định trong một buổi diễn tập tại khu rừng ở thành phố Biên Hòa.
Khi ngọn lửa bất ngờ bùng phát và cháy lan trong khu rừng, còi chuông báo động và loa phóng thanh báo cháy quanh khu rừng kích hoạt.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ và bà con nhân dân sống ven rừng đã nhanh chóng đến hiện trường tham gia dập lửa.
Thức của tôi thì nói chung là cái buổi diễn tập này là mọi người là có ý thức hơn nữa và sẽ truyền đạt tất cả trong gia đình và anh em, tất cả là những người xung quanh hàng xóm là thu gom rác thải là đốt cho sạch sẽ. Chỉ riêng khu rừng tại Biên Hòa hiện có hơn 210 hecta với hàng nghìn loài cây với nhiều tầng tán khác nhau.
Trong đó có gần 300 loài gỗ quý.
Đây được xem là lá phổi xanh của đô thị Biên Hòa, nên chính quyền các cấp và đơn vị quản lý đặc biệt coi trọng, tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống cháy rừng trong những ngày này. Công tác phòng cháy rừng thì chúng ta thời điểm này phải đặc biệt quan.
Chú trọng. Thì để làm tốt công tác phòng cháy chữa cháy, đặc biệt cháy rừng chúng ta thì chúng ta thường xuyên tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, cũng như là kịp thời phát hiện các vụ cháy nhỏ, rồi cũng như là ngăn chặn những cái vụ cháy mà phát sinh thì do nguyên nhân người ta đốt cỏ, đốt rác. Ngoài ra thì cái công tác mà phân khu ra các khu vực để ngăn chặn cháy lan khi sự cố xảy ra thì chúng ta cũng phải thường xuyên khai thông các mương nước, rãnh nước cũng như là phân khu cụ thể.
Toàn tỉnh Đồng Nai có gần 200.000 hectare rừng tự nhiên và rừng trồng.
Hiện nay vào mùa khô nên nguy cơ cháy rừng đang ở cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm.
Vì vậy, ngoài sự tích cực của ngành chức năng, mỗi người dân cần nêu cao tinh thần trách nhiệm về phòng cháy.
Chữa cháy nói chung và phòng chống cháy rừng nói.
Riêng để góp phần bảo vệ diện tích rừng được xem là lá phổi xanh của vùng Đông Nam Bộ.